Thủ tướng Abe khẳng định sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam phát triển kinh tế xã hội thông qua nguồn vốn ODA cũng như thúc đẩy hợp tác các dự án cơ sở hạ tầng chất lượng cao.
Cam kết cung cấp thêm khoản ODA vốn vay trong năm tài khóa 2016 cho Việt Nam trị giá khoảng 123 tỷ yên, tương đương 1,05 tỷ đô la Mỹ.
Trong các lĩnh vực an ninh hàng hải, ứng phó với biến đổi khí hậu, thoát nước và xử lý nước thải.
Nhật Bản sẵn sàng thúc đẩy các hoạt động ứng dụng công nghệ cao, đầu tư trong các hình thức huy động vốn của các doanh nghiệp nhà nước.
Đào tạo cán bộ, tạo điều kiện để người Việt Nam du lịch Nhật Bản, thúc đẩy giao lưu văn hóa.
Thủ tướng Abe đã tuyên bố Nhật Bản cấp phép nhập khẩu thanh long ruột đỏ của Việt Nam.
Và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng thông báo Việt Nam cấp phép nhập khẩu quả lê của Nhật Bản.
Sau hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Shinzo Abe đã chứng kiến lễ trao đổi văn kiện ký kết giữa các bộ ngành và doanh nghiệp hai nước gồm.
Công hàm trao đổi ODA vốn vay cho chương trình hỗ trợ ứng phó với biến đổi khí hậu chu kỳ 7 trị giá 10 tỷ yên.
Công hàm trao đổi cho dự án viện trợ không hoàn lại cho chương trình phát triển kinh tế xã hội, cung cấp trang thiết bị tăng cường năng lực.
Bảo đảm an ninh đường thủy trị giá 300 triệu yên. Hiệp định vay ODA cho dự án quản lý kinh tế và nâng.
công hàm trao đổi cho dự án viện trợ không hoàn lại cho chương trình phát triển kinh tế xã hội cung cấp trang thiết bị tăng cường năng lực
Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật Thủ tướng Shinzo Abe đang ở thăm chính thức Việt Nam.
Tổng Bí thư hoan nghênh kết quả hội đàm giữa Thủ tướng Shinzo Abe với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam là coi trọng phát triển và không ngừng làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng của Nhật Bản.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định và thịnh vượng trong khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư nhấn mạnh lãnh đạo và nhân dân Việt Nam coi trọng chuyến thăm Việt Nam của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản trong thời gian tới.
Khẳng định các chuyến thăm của lãnh đạo Nhật Bản đến Việt Nam sẽ là những mốc son mới.
Làm sâu đậm hơn quan hệ giữa hai nước và tình cảm hữu nghị giữa nhân dân hai nước Việt Nam và Nhật Bản.
Chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe nhân dịp ông sang thăm chính thức Việt Nam.

Chúc mừng ngài Thủ tướng Shinzo Abe.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Nhật Bản sang thăm chính thức Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang vui mừng nhận thấy.
Quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước đang phát triển mạnh mẽ, toàn diện và thực chất trên nhiều lĩnh vực, với sự tin cậy cao về chính trị.
Việt Nam rất coi trọng quan hệ hợp tác toàn diện với Nhật Bản, coi đây là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Cảm ơn Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dành thời gian tiếp.
Thủ tướng Shinzo đã thông báo kết quả hội đàm với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc diễn ra chiều nay.
Hai bên đã ký kết một số văn bản quan trọng, khẳng định Nhật Bản sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam phát triển kinh tế xã hội thông qua nguồn vốn ODA.
Cũng như thúc đẩy hợp tác các dự án cơ sở hạ tầng chất lượng cao, cam kết cung cấp thêm khoản ODA vốn vay trong năm tài khóa 2016 cho Việt Nam.
Trị giá khoảng 123 tỷ yên, tương đương 1,05 tỷ đô la Mỹ.
Nhật Bản cũng mong muốn Việt Nam sớm phê chuẩn TPP để tạo ra cơ hội làm ăn hơn nữa giữa doanh nghiệp hai nước.
Chủ tịch nước đánh giá cao kết quả hội đàm giữa thủ tướng hai nước và cho rằng nhận thức chung quan trọng mà hai bên đạt được.
Sẽ là động lực mới thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Thủ tướng Shinzo Abe đã thống nhất tiếp tục duy trì các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao.
Tăng cường trao đổi đoàn giữa các bộ ngành địa phương, thúc đẩy giao lưu nhân dân giữa hai nước.
Việt Nam nhiệt liệt hoan nghênh chuyến thăm cấp nhà nước sắp tới của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang một lần nữa trân trọng mời Thủ tướng Shinzo Abe tham dự hội nghị cấp cao APEC vào tháng 11 năm 2017 tại Việt Nam.
chủ tịch nước trần đại quang và thủ tướng shinzo abe đã thống nhất tiếp tục duy trì các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao

Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, hiện nay các trường đại học ngoài đầu tư vào tài chính và vào các nghiên cứu khoa học thì cũng cần đi theo xu hướng quốc tế hóa.
Giáo dục nghề nghiệp ở cả đại học cao đẳng và trung cấp cần tự chủ và tham gia phối hợp chặt chẽ với các doanh nghiệp, đào tạo theo nhu cầu của doanh nghiệp, của xã hội.
Đây chính là một trong những giải pháp quan trọng trong việc đổi mới, nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp, đáp ứng yêu cầu phát triển và hội nhập của nước ta.
Tin quốc tế, tìm thấy hộp đen của máy bay chở hàng Thổ Nhĩ Kỳ rơi ở Kyrgyzstan.
Tổng thống đắc cử Mỹ kêu gọi chấm dứt trừng phạt Nga.
Thưa quý vị và các bạn, một nguồn tin thuộc Bộ Tình trạng Khẩn cấp Kyrgyzstan hôm nay cho biết, lực lượng chức năng của nước này đã tìm thấy hộp đen đầu tiên của máy bay vận tải Thổ Nhĩ Kỳ bị rơi gần sân bay Manas, ngay tại hiện trường tai nạn.
Hiện các lực lượng cứu hộ đang đẩy nhanh công tác tìm kiếm chiếc hộp đen còn lại, sau đó các chuyên gia của Ủy ban Hàng không Liên quốc gia sẽ tiến hành phục hồi dữ liệu và làm rõ nguyên nhân vụ rơi máy bay trên.
Trước đó cùng ngày, Phó Thủ tướng Kyrgyzstan Abunzadiev thông báo nguyên nhân máy bay vận tải bị rơi là do lỗi của phi công. Kyrgyzstan cũng đã quyết định để quốc tang ngày 17 tháng 1 để tưởng niệm các nạn nhân xấu số.
Máy bay Boeing 747-400 gặp nạn gần sân bay Manas.
Vào lúc 8 giờ 30 phút sáng nay theo giờ Hà Nội, phá hủy 43 ngôi nhà và khiến ít nhất 37 người thiệt mạng, trong đó có nhiều trẻ em.
Liên quan đến mối quan hệ giữa Nga và Mỹ, Tổng thống đắc cử Donald Trump đã bày tỏ kỳ vọng về một thỏa thuận cắt giảm vũ khí hạt nhân với Tổng thống Nga Putin, đồng thời để ngỏ khả năng chấm dứt lệnh trừng phạt với Moscow.
Phát biểu trước báo giới, Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump cho biết ông sẽ đưa ra đề.
Nghị về việc chấm dứt các biện pháp trừng phạt đối với Nga kể từ khi nước này sáp nhập Crimea.
Đổi lại, ông Trump kỳ vọng một thỏa thuận cắt giảm vũ khí hạt nhân với Tổng thống Nga Putin.
Tuy nhiên, ông Trump đã phê phán chính sách ngoại giao của những người tiền nhiệm.
Ông cho rằng cuộc tấn công Iraq là sai lầm lịch sử lớn nhất của nước Mỹ.
Ông Trump cũng bày tỏ phản đối về sự can dự của Nga vào cuộc nội chiến ở Syria và cho rằng Nga đã góp phần gây nên một thảm họa nhân đạo trầm trọng tại nước này.
Hãng thông tấn Yonhap dẫn nguồn tin từ Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cho biết, việc quyết định vị trí lắp đặt hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối cùng của Mỹ tại Hàn Quốc có thể bị trì hoãn.
Một cựu lãnh đạo đối lập Hàn Quốc cho biết việc triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD nên đợi đến khi chính quyền tiếp theo được bầu ra.
Trong một diễn biến khác, việc triển khai hệ thống tên lửa này tại Hàn Quốc đã khiến nhiều người dân lo ngại tín hiệu.
Radar của hệ thống này sẽ phá hỏng các loại cây trồng ở địa phương và biến nơi này thành mục tiêu tấn công của Triều Tiên.
Trong khi đó, Hàn Quốc đang chìm trong khủng hoảng chính trị sau khi Quốc hội bỏ phiếu thông qua tiến trình luận tội Tổng thống Park Geun-hye.
Nếu tòa án hiến pháp đồng thuận tiến trình trên, thì một cuộc bầu cử tổng thống sẽ sớm diễn ra.
Trước đó, cựu Tổng thư ký Liên Hợp Quốc ông Ban Ki-moon, người được dự đoán là sẽ chạy đua trước Tổng thống Hàn Quốc, cho rằng việc triển khai hệ thống này tại Hàn Quốc là hợp lý.
Kết thúc phiên tranh luận lần hai, cựu Thủ tướng Pháp Manuel Valls tiếp tục là người có tỷ lệ được khán giả bình chọn cao nhờ lập luận thuyết phục và phong cách tự tin.
Tại phiên tranh luận lần thứ hai diễn ra vào tối hôm qua, bằng những kinh nghiệm trên chính trường của mình, cựu Thủ tướng Manuel Valls đã thể hiện sự mạnh mẽ, quyết đoán và tự tin, tạo sự bứt phá so với các ứng cử viên còn lại.
Theo các cuộc thăm dò được truyền thông Pháp tiến hành sau cuộc tranh luận, Thủ tướng Valls cùng với hai đối thủ là cựu Bộ trưởng Kinh tế và cựu Bộ trưởng Giáo dục đã trở thành nhóm dẫn đầu trong tổng số 7 ứng cử viên với tỷ lệ ủng hộ cao từ 25 đến 30%.
Phiên tranh luận lần thứ hai diễn ra quyết liệt với các chủ đề nổi bật như cách tiếp cận của nước Pháp trong một thế giới mới, mối quan hệ đồng minh xuyên Đại Tây Dương, châu Âu và cuộc khủng hoảng người nhập cư, vấn đề thực thi quyền lực nhà nước.
Việc hợp thức hóa việc sử dụng cần sa, phát triển năng lượng tái tạo. Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của.